Do liên quan đến ca nghi mắc Covid-19, chợ đầu mối nông sản lớn nhất của tỉnh Nghệ An trên địa bàn phường Hồng Sơn.
Đã ngừng hoạt động kinh doanh buôn bán để tiến hành lấy mẫu xét nghiệm cho hàng trăm tiểu thương tại đây.
Được biết một F0 từng đi chợ mua bán ở chợ này, trước tình hình đó nên trưa nay lực lượng chức năng đã yêu cầu ban quản lý chợ.
Ngừng hoạt động để phòng chống dịch, tiến hành phun khử khuẩn toàn bộ chợ, đồng thời test nhanh cho khoảng hơn 300 tiểu thương trong chợ.
Đồng thời thành lập 8 điểm chốt kiểm soát người và phương tiện xung quanh hai khu chợ này.
Được biết, người phụ nữ nghi mắc COVID-19 đã được xét nghiệm vào chiều nay.
Từ 0 giờ ngày 19 tháng 6 thì toàn bộ thành phố Vinh bị cách ly xã hội theo chỉ thị 16.
Tuy nhiên, các chợ dân sinh, cửa hàng kinh doanh mặt hàng thiết yếu vẫn được phép hoạt động.
Theo kết quả từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính từ ngày 13 tháng 6 tới nay trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Đã ghi nhận 39 bệnh nhân dương tính với SARS CoV 2, trong đó thành phố Vinh 26 ca, huyện Diễn Châu 9 ca.
Huyện Nam Đàn 1 ca, huyện Quỳ Hợp 1 ca, huyện Tân Kỳ 1 ca và huyện Đô Lương 1 ca.